Thời gian gần đây tại thành phố Đà Nẵng, tình hình tội phạm liên quan đến ma túy.
Nhất là tình trạng sử dụng trái phép chất ma túy tại các quán bar, vũ trường, karaoke.
Ngày càng diễn biến phức tạp khiến cho xã hội hết sức lo ngại.
Vào cuối tháng 10, các lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra tại một quán bar.
Thuộc quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Qua thử test, lực lượng công an phát hiện 114 người trên tổng số 200 khách tại đây.
Dương tính với ma túy, mặc dù trước đó vài tháng cơ sở này cũng đã bị kiểm tra.
Và phát hiện nhiều đối tượng sử dụng ma túy. Đã đấu tranh quyết liệt và bóc gỡ được rất nhiều cái chuyên án với số lượng ma túy cũng rất là lớn so với Đà Nẵng. Thì trong cái 9 tháng đầu năm thì cái số lượng ma túy bắt giữ.
Tình trạng người sử dụng ma túy trên địa bàn thành phố Đà Nẵng ngày càng gia tăng.
Và diễn biến hết sức phức tạp, nhất là tại tụ điểm giải trí.
Thậm chí có những cơ sở còn tiếp tay cho việc sử dụng ma túy trái phép.
Chỉ tính riêng trong nửa đầu năm hai nghìn hai mươi.
Lực lượng chức năng thành phố Đà Nẵng đã kiểm tra phát hiện hơn 1.700 đối tượng sử dụng ma túy.
Tăng 318 trường hợp so với cùng kỳ năm trước. Làm thế nào để đột nhập, đột kích vào được.
Trong cái quán này, vì cửa quán là sau 12 giờ là đều đóng rất là kín và có những nhân viên bảo vệ. Trong thời gian tới, lực lượng công an thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục thường xuyên tăng cường kiểm tra.
Và xử lý các cơ.
Sở giải trí, đồng thời đẩy mạnh phối hợp chặt chẽ với các lực lượng hữu quan.
Kịp thời ngăn chặn ma túy đưa vào Đà Nẵng.